Sau 4 ngày nghỉ lễ Tết Dương lịch, người dân lại trở về thành phố Hồ Chí Minh để làm công việc khá đông.
Nhưng nhìn chung, tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường và cửa ngõ ra vào trung tâm thành phố.
Không có tình trạng ủn tắc giao thông kéo dài.
Do dự báo trước được tình hình mật độ phương tiện giao thông trên các tuyến đường cửa ngõ thành phố sẽ tăng cao sau 4 ngày nghỉ lễ.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã có các phương án bố trí lực lượng thực hiện phân làn.
Phân luồng, điều tiết giao thông, có phương án xử lý ùn tắc kịp thời tại các trạm thu phí.
Hoặc khi có các sự cố, tai nạn giao thông trên đường, kiên quyết không để xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Các tổ tuần tra kiểm soát đã chủ động quán xuyến địa bàn, kịp thời phát hiện, giải quyết nhanh các sự cố về an toàn giao thông.
Đặc biệt tại các cửa ngõ ra vào thành phố như sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, bến xe miền Đông, bến xe miền Tây.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố đã bố trí thêm các tổ tuần tra, phối hợp với lực lượng thanh niên xung phong.
Lực lượng dân phòng để điều tiết giao thông.
Nhờ chủ động bố trí lực lượng và điều tiết giao thông hợp lý nên đến 18 giờ ngày 1 tháng 1, nhìn chung.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố khá thông thoáng.
Chỉ xảy ra một số ùn tắc giao thông cục bộ đã được lực lượng cảnh sát giao thông kịp thời xử lý.